Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa, thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Yên Bái tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện kịp thời và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Chỉ riêng trên hồ Thác Bà đã có gần 500 phương tiện tàu thuyền chở khách, tàu hàng, tàu khai thác khoáng sản đang hoạt động, trong đó có gần 100 phương tiện thuộc diện phải đăng ký đăng kiểm.
Do vậy, trong quá trình tuần tra, đơn vị đã lồng ghép tuyên truyền, nhắc nhở pháp luật an toàn giao thông đường thủy đến với người dân cũng như người lái tàu thuyền, chủ phương tiện.
Các bên ngành chức năng như cảnh sát giao thông vẫn thường xuyên kiểm tra và nhắc nhở. Đấy, nói chung là đảm bảo phục vụ hành khách tốt tuyến đường của cảng Hương Lý và Thác Bà.
Để làm tốt công tác an toàn đường thủy nội địa.
Sát giao thông công an tỉnh Yên Bái đã tiến hành hơn 250 lượt tuần tra kiểm soát, qua đó phát hiện 452 trường hợp vi phạm, xử phạt hành chính hơn 100 triệu đồng và tạm giữ 15 phương tiện đường thủy.
Ngoài ra còn kiểm tra 58 bến bãi, cơ sở khai thác khoáng sản, bến tàu thuyền, bến đò ngang trên hồ Thác Bà và sông Hồng.
Nhờ đó nhận thức và ý thức của người dân cũng như chủ phương tiện đường thủy từng bước được nâng lên.
Trước là tuyên truyền, năm nào cũng mở một hai lớp về tuyên truyền về luật đường thủy nội địa.
Nữa là hàng tuần, hàng tháng là anh em tôi có cái kế hoạch đi tuần tra kiểm soát các phương tiện, rồi một lắm mắt những cái phương tiện trên tuyến sông Hồng và Hồ Thác Bà.
Đồng thời là cũng quản lý những cái phương tiện rồi là con người.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy tiếp tục tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm quy định về đăng ký, đăng kiểm, an toàn kỹ thuật phương tiện và hoạt động khai thác, vận chuyển cát sỏi trên đường thủy nội địa.
Bên cạnh nỗ lực của lực lượng chức năng, người dân cũng cần nâng cao ý thức, trách nhiệm khi tham gia giao thông, nghiêm túc thực hiện các quy định bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa, góp phần hạn chế thấp nhất các vụ tai nạn xảy ra trên địa bàn.